Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, Bùi Đức Nam ở thành phố Thanh Hóa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố bắt tạm giam.
Vào ngày 19 tháng 9 năm 2023, lực lượng chức năng phát hiện Nam đang nhận một thùng hàng từ công ty chuyển phát nhanh có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang bên trong thùng hàng có hơn 20 kg ma túy.
Tại cơ quan công an, Nam khai báo số ma túy trên được vận chuyển từ nước ngoài qua đường hàng không về để tiêu thụ tại Thanh Hóa và một số tỉnh lân cận.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Lại có thêm một vụ cướp ngân hàng.
Vào chiều ngày hôm nay, một đối tượng đã dùng súng uy hiếp các nhân viên của chi nhánh ngân hàng Việt Tin Banh tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và cướp đi một lượng tiền lớn.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương truy bắt đối tượng.
Theo camera từ người dân quay lại, đối tượng cướp khoảng 40 tuổi, dáng người cao to, đội mũ bảo hiểm màu xám và đeo khẩu trang.
Đối tượng mặc quần.
Jean màu xanh, áo ấm màu nâu tối và đi giày bata.
Tại quầy giao dịch, đối tượng bất ngờ dùng súng chĩa vào các nhân viên ngân hàng để uy hiếp, yêu cầu các nhân viên bỏ tiền vào ba lô.
Sau đó dùng xe máy hiệu Dream màu mận chín không có yếm.
Trên xe có treo một chiếc mũ bảo hiểm để chạy trốn.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân trước khi bước vào kỳ nghỉ Tết âm lịch kéo dài tới 7 ngày.
Vì thế mà hôm nay được dự báo là cao điểm nhất của đợt di chuyển trước Tết.
Tại thủ đô Hà Nội, nhiều tuyến phố ngay từ đầu giờ chiều, lượng phương tiện đã gia tăng mạnh và liên tục giữ ở mức cao cho đến tối ngày hôm nay.
Để đảm bảo giao thông được thông suốt, lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động, bố trí cán bộ chiến sĩ trực chốt ở các vị trí có thể xảy ra ùn tắc.
Kịp thời xử lý các tình huống pha chạm trên đường một cách sớm nhất, sử dụng xe mô tô để có thể tuần tra trên tuyến và tiếp cận nhanh nhất các điểm xảy ra ùn tắc.
Song song với đó cũng phối hợp với các đơn vị địa phương trên tuyến để phân luồng điều tiết từ xa, tránh tình trạng ùn tắc kéo dài.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham dự đoàn có Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Cùng tham dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Thị Kim Ngân và nhiều lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành.
Tham dự đoàn còn có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham gia đoàn có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, Bí thư Đảng ủy các đơn vị thuộc bộ, đại diện Ban Thanh niên, Ban Phụ nữ, Ban Công đoàn Công an Nhân dân.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta, cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Thưa quý vị, với mọi người, Tết là thời gian để sum họp, là quây quần bên gia đình.
Nhưng với lực lượng công an nhân dân, nhất là với những cán bộ chiến sĩ công an nơi vùng cao biên giới, thì đây lại là thời điểm ra quân tăng cường làm nhiệm vụ.
Những ngày cuối năm, bước chân của các anh vẫn không ngừng nghỉ để giữ nhịp bình yên cho những mùa xuân nơi các bản làng vùng cao biên giới. Ghi nhận sau đây tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc với bà con dân bản.
Đó là những việc làm thường nhật của cán bộ chiến sĩ công an đóng quân trên vùng đồng bào dân tộc miền núi.
đó là những việc làm thường nhật của cán bộ chiến sĩ công an nơi vùng cao biên giới ghi nhận sau đây tại huyện mường lát tỉnh thanh hóa
Chí Minh phối hợp với các đơn vị có liên quan triệt phá. Hiện cơ quan công an đã bắt giữ 14 đối tượng, tiến hành khám xét khẩn cấp 11 địa điểm là chỗ ở, kho cất giấu ma túy của các đối tượng.
Công an thành phố đã phát hiện thu giữ gần 10 kg ma túy tổng hợp các loại, hơn 200 viên thuốc lắc, hai khẩu súng quân dụng, hai khẩu súng thể thao, 30 viên đạn.
Đáng chú ý, còn có 4,8 kg bột hóa chất phụ gia phục vụ quá trình bào chế đóng gói ma túy nước vui thành phẩm, hơn 1.000 vỏ túi nước vui và các dụng cụ máy móc phục vụ bào chế ma túy nước vui.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, Bùi Đức Nam ở thành phố Thanh Hóa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố bắt tạm giam.
Cụ thể, vào ngày 19 tháng 9 năm 2023, lực lượng chức năng đã phát hiện Nam đang nhận một thùng hàng từ công ty chuyển phát nhanh có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó bắt quả tang trong thùng hàng có hơn 20 kg ma túy các loại.
Tại cơ quan công an, Nam khai báo số ma túy trên được vận chuyển từ nước ngoài qua đường hàng không.
Để tiêu thụ tại Thanh Hóa và một số tỉnh lân cận. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Lại có thêm một vụ cướp ngân hàng.
Cụ thể vào chiều ngày hôm nay, một đối tượng đã dùng súng uy hiếp các nhân viên của chi nhánh ngân hàng Vietinbank.
Tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và cướp đi số tiền lớn.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương truy bắt đối tượng.
Theo camera từ người dân quay lại, đối tượng cướp khoảng 40 tuổi, dáng người cao to.
Đội mũ bảo hiểm màu xám và đeo khẩu trang.
Đối tượng mặc quần jean màu xanh, mặc áo ấm màu nâu tối và đi giày bata.
Tại quầy giao dịch, đối tượng bất ngờ dùng súng chĩa vào các nhân viên ngân hàng để uy hiếp và yêu cầu các nhân viên bỏ tiền vào ba lô.
Sau đó dùng chiếc xe máy hiệu Dream màu mận chín, không có yếm.
Trên xe còn treo một chiếc mũ bảo hiểm để trốn chạy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Long An.
Phối hợp với lực lượng biên phòng vượt đấu tranh xử lý một vụ vận chuyển pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ sáng ngày 6 tháng 2 trên quốc lộ 62 thuộc địa bàn xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Dương, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Dương Văn Vàng Em quê tỉnh Bình Dương đang vận chuyển 279 kg pháo nổ bằng phương tiện ô tô.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn gửi các cơ quan đơn vị trực thuộc bộ về việc triển khai công điện số 10 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân 2024.
Trong đó tập trung chỉ đạo các cơ quan đơn vị trực thuộc, các đơn vị kinh doanh vận tải có phương án bảo đảm năng lực.
Chất lượng vận tải, an toàn đối với hoạt động vận tải hành khách, hàng hóa.
Nhất là dịch vụ vận chuyển hành khách trên đường bộ, đường thủy và đường hàng không trong dịp nghỉ Tết.
Chú trọng đối với các cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất và Nội Bài, giảm thiểu tình trạng chậm hủy chuyến trong lĩnh vực hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân để xảy ra tình trạng xe dù.
Bến cóc, xe chở quá số người quy định, tăng giá vé xe trái quy định, bảo đảm hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Hoạt động thông suốt, không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông tại các trạm thu phí.
Có phương án tổ chức điều tiết phân luồng giao thông, kịp thời giải tỏa, không để phát sinh ùn tắc kéo dài khi có sự cố tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân trước khi bước vào kỳ nghỉ Tết âm lịch kéo dài 7 ngày.
Chính vì vậy, hôm nay cũng là ngày được dự báo là cao điểm nhất của đợt di chuyển trước Tết.
Tại thủ đô Hà Nội thì nhiều tuyến phố ngay từ đầu giờ chiều, áp lực giao thông đã tăng cao.
Và liên tục giữ ở mức cao cho đến tối nay. Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một số tuyến huyết mạch của thủ đô Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ chiều, áp lực giao thông trên một số tuyến vành đai và các trục hướng tâm đã tăng lên rất nhanh.
Nhưng không xảy ra tình trạng ủn tắc cục bộ, chỉ ùn ứ tại một số điểm giao cắt.
Năm nay, người dân di chuyển về quê có phần dễ dàng hơn trong những ngày cao điểm.
Theo nhiều người, năm nay người dân có xu hướng về nghỉ Tết sớm hơn so với mọi năm.
Và trải dài đều các ngày từ 23 âm lịch cho tới nay, chứ không dồn vào 1-2 ngày như các năm trước đây. Hôm nay thì mình thấy là không đông như hôm qua, di chuyển có vẻ dễ hơn hôm qua. Có thể là do thời gian gần cận kề Tết rồi nên mọi người đã về bớt rồi. Hiện tại giao thông tại
Thời điểm hiện tại thì đường cũng khá là đông, bởi vì mọi người ở tỉnh lẻ là đang di chuyển về quê để đón Tết Nguyên đán, cũng bình thường bởi vì chưa đến mức độ là cục bộ lắm. Trái ngược với tình trạng áp lực giao thông cao trên các tuyến đường phố.
Tại một số bến xe khách lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội như Giáp Bát, Mỹ Đình.
Người dân bắt xe về quê khá dễ dàng, thoải mái, không xảy ra tình trạng u nứ, chen lấn.
Theo thông tin từ các nhà xe, số lượng xe trong bến hiện dư thừa khả năng phục vụ người dân trong thời điểm hiện tại.
Xe xuất bến hiện chỉ giao động ở mức trung bình khoảng 10 người một xe.
Còn tại một số tuyến cao tốc như Pháp Vân Cầu Giẽ, Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Lào Cai.
Áp lực giao thông đã tăng mạnh từ đầu giờ sáng ở chiều ra thành phố.
Tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ ghi nhận mật độ phương tiện cao nhưng không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ như mọi năm.
Tuy nhiên, các phương án xử lý tình huống đột xuất cũng đã được tính toán đến.
Chúng tôi đã huy động và cắt cử cán bộ chiến sĩ trực chốt tại các cái vị trí có thể là dẫn đến gây ùn tắc.
Và.
Kịp thời xử lý các tình huống va chạm ở trên đường một cách sớm nhất.
Thứ nhất là chúng tôi đã sử dụng cái phương tiện là xe mô tô để tuần tra lưu động ở trên tuyến.
Kịp thời tiếp cận và xử lý các tình huống ùn tắc có thể xảy ra.
Song song với đó thì cũng phối hợp với các đơn vị địa phương ở trên tuyến.
Để kịp thời phân luồng điều tiết giao thông từ xa, tránh việc ùn tắc kéo dài.
Các lực lượng chức năng khuyến cáo người tham gia giao thông.
Khi di chuyển trong những ngày mật độ cao như hiện nay.
Cần tuân thủ tuyệt đối sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Kiểm soát tốc độ vừa phải.
Chú ý giữ khoảng cách an toàn.
Và đặc biệt, nghiêm cấm điều khiển phương tiện.
Khi đã sử dụng rượu bia.
Đồng thời, liên tục cập nhật tình hình giao thông.
Để có lộ trình di chuyển thuận lợi.